Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam đã được triển khai sâu rộng đến tất cả các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Mang lại những hiệu quả đáng ghi nhận.
Trong chương trình Kết nối tuần này, xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại 10 năm thực hiện quyết định Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam thực sự là cầu nối giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm.
Nâng cao nhận thức và mở rộng hiểu biết về văn hóa giữa các dân tộc.
Từ đó tương trợ nhau cùng phát triển, tăng cường sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm trong việc gìn giữ và phát triển các giá trị văn hóa.
Xây dựng đời sống văn hóa lành mạnh, tiến bộ.
2008, Thủ tướng Chính phủ ra quyết định số 1668 QĐ-TTg.
Chính thức lấy ngày 19 tháng 4 hàng năm là ngày văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Trong 10 năm qua, trên khắp mọi miền Tổ quốc, đồng bào các dân tộc, các địa phương từ miền núi đến đồng bằng.
Từ biên giới tới hải đảo, bằng những hành động, việc làm cụ thể, thiết thực.
Đã tổ chức các hoạt động phong phú đa dạng, giao lưu văn hóa, nghệ thuật, triển lãm, thao tác tay nghề tái hiện lễ hội.
Từng bước đưa các hoạt động văn hóa vào dịp 19 tháng 4 hàng năm trở thành nề nếp.
Thực sự là một sự kiện có ý nghĩa chính trị, văn hóa xã hội sâu sắc.
Góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào các dân tộc.
Có thể thấy rằng.
Các hoạt động sự kiện trong chương trình Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam của các đơn vị địa phương.
Đều xuất phát từ nhu cầu, nguyện vọng của bà con dân tộc ở cơ sở.
Thu hút đông đảo các tầng lớp tham gia để đồng bào là đối tượng trực tiếp thụ hưởng.
Đồng thời là chủ thể của các hoạt động này.
Nhưng vẫn đảm bảo mục tiêu trong quyết định của Thủ tướng Chính phủ đã nêu.
Cùng nhìn lại kết quả của 10 năm triển khai thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Để chúng ta có những định hướng mới trong giai đoạn tiếp theo.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thông qua các chương trình ký kết, giao ước.
Hướng dẫn các báo, tạp chí và các kênh thông tin đại chúng tham gia thực hiện các nhiệm vụ cụ thể.
Nhằm nâng cao hiệu quả thiết thực công tác tuyên truyền với tinh thần trách nhiệm cao nhất về công tác dân tộc.
Hàng năm, Bộ đã ban hành các văn bản chỉ đạo kịp thời các đơn vị, địa phương.
Liên quan làm tốt công tác tuyên truyền sâu rộng và hưởng ứng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Bằng các chương trình, công việc cụ thể với nhiều hình thức.
Đa dạng, phong phú.
Các tỉnh, thành phố bằng các hoạt động thiết thực giúp các dân tộc trong cộng đồng.
Các dân tộc sinh sống trên địa bàn hiểu và gần gũi nhau hơn.
Các cơ quan, đơn vị đã tổ chức tuyên truyền sâu rộng bằng nhiều hình thức khác nhau.
Để đồng bào trên địa bàn hiểu rõ ý nghĩa, mục đích, tôn vinh Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Các hoạt động, việc làm thực tế để phát triển sự nghiệp giáo dục, đào tạo.
Lao động sản xuất.
Văn hóa, y tế, xóa đói giảm nghèo, sáng tạo văn hóa nghệ thuật.
Việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đặc biệt quan tâm.
Các dự án, đề án có liên quan trực tiếp đến đời sống tinh thần.
và vật chất của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Định kỳ, hàng năm tổ chức các ngày hội giao lưu văn hóa vùng miền, dân tộc.
Tạo điều kiện tăng cường giao lưu văn hóa.
Qua đó có biện pháp phù hợp, hạn chế những tác động xấu của văn hóa ngoại lai.
Kết hợp tổ chức phục dựng các lễ hội dân gian truyền thống mang tính tiêu biểu của các dân tộc.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phê duyệt đề án tổ chức định kỳ ngày hội.
Giao lưu văn hóa thể thao và du lịch vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo khu vực và toàn quốc giai đoạn
Hoạt động Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam ở Trung ương.
Được tổ chức theo các chuyên đề, chủ đề thiết thực.
Có sự kết nối nhất định với các địa phương để tạo thành chuỗi các hoạt động.
Hàng năm, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đều có công văn chỉ đạo.
Hướng dẫn các địa phương tổ chức các hoạt động hưởng ứng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Về phía địa phương, đã chủ động tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Thể thao, chủ đề dân tộc và miền núi, hưởng ứng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Đáp ứng được nguyện vọng của nhân dân các dân tộc đang sinh sống và làm việc tại các địa phương.
Được đông đảo quần chúng nhiệt liệt hưởng ứng.
Các hoạt động ở địa phương chủ yếu tập trung vào công tác bảo tồn.
Và phát huy văn hóa truyền thống vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Mở các lớp truyền dạy dân ca, dân vũ, dân nhạc cho bà con.
Bên cạnh đó, tổ chức sưu tầm, nghiên cứu và bảo tồn di sản văn hóa.
Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Một trung tâm hoạt động văn hóa thể thao du lịch quốc gia.
Tập trung tái hiện, gìn giữ, phát huy và khai thác các di sản văn hóa truyền thống.
Của 54 dân tộc anh em, giới thiệu với nhân dân trong nước và khách quốc tế.
Là ngôi nhà chung, nơi gặp gỡ, giao lưu của đồng bào 54 dân tộc Việt Nam.
Là địa điểm tổ chức các hoạt động chính.
Mang quy mô quốc gia của Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Làng văn hóa các dân tộc Việt Nam đã trở thành ngôi nhà chung của cộng đồng 54 dân tộc anh em.
Và 12 dân tộc đang sinh sống tại ngôi nhà chung này như một cộng đồng cư dân đặc biệt.
Đó là những cư dân đến từ mọi miền Tổ quốc và đồng bào cùng tái hiện những nét văn hóa đặc sắc.
Của dân tộc mình tại làng văn hóa du lịch các Việt Nam để giới thiệu với du khách trong nước và quốc tế.
Bên cạnh những việc đã đạt được sau 10 năm thực hiện quyết định số 165.
Của Thủ tướng Chính phủ cũng gặp nhiều khó khăn và vướng mắc, cả chủ quan và khách quan.
Trong giai đoạn tiếp theo, với tư cách là bộ chủ trì.
Chỉ đạo thực hiện Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tiếp tục sẽ có những định hướng, giải pháp tích cực để nâng cao hơn nữa hiệu quả của ngày 19 tháng 4 hàng năm.
Những hình ảnh về việc thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam cũng đã khép lại chuyên mục Văn hóa Thể thao và Du lịch tuần này.